Khi sự việc vừa mới xảy ra, dù không hề trực tiếp chứng kiến, biết tường tận đầu đuôi sự việc, song nhiều thanh thiếu niên đã có thái độ hành xử thái quá.
Không chỉ tung tin vu khống công an đánh người, mà các đối tượng quá khích còn hành hung người thi hành công vụ.
Một số người dân bị đám đông kích động đã sử dụng điện thoại di động quay video tung lên mạng xã hội để chia sẻ với bạn bè mà không biết rằng việc làm đó đã bị các đối tượng lợi dụng để đồn thổi, xuyên tạc, gây mất an ninh trật tự. Lúc đó em đang đứng trong chợ, đầu là.